Trong những ngày giáp Tết, nhu cầu cần tiền mặt để mua sắm của người dân đang tăng cao.
Vì vậy, việc rút tiền tại các cây ATM cũng trở nên sôi nổi hơn ngày thường.
Thế nhưng những ngày gần đây, nhiều cây ATM trên địa bàn thành phố Hà Nội thường xuyên gặp sự cố, gây khó khăn cho người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong những ngày cuối năm, giáp Tết Nguyên đán.
Rất nhiều những cây ATM trên khắp địa bàn thành phố Hà Nội hoạt động không ổn định.
Cụ thể, nhiều cây ATM gặp các lỗi như không còn tiền, thông báo bảo trì, thông báo nhập sai mã pin.
Điều này gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân trong việc rút tiền phục vụ mua sắm dịp cuối năm.

Khi mà nhập xong các bước rồi thì lại báo là giao dịch một là giao dịch không thành công.
Hoặc không có thể thì là nó báo là sai mã pin và nhập lại.
Được biết, tình trạng trên thường xuyên diễn ra vào những ngày cuối tuần hay những dịp sát Tết.
Điều này có thể do quá tải hệ thống bởi quá nhiều người thực hiện rút tiền.
Hiện tại là mấy hôm nay mình có đi khá nhiều cây ATM nhưng mà không rút được tiền.
Đều là trường hợp thứ nhất là cây ATM không nhận thẻ.
Trường hợp thứ hai là mình thực hiện giao dịch nhưng đến cuối cùng thì là ATM xin lỗi đang bảo trì.
Và đều không rút được tiền.
Thì hầu như là năm nào vào cái dịp cuối năm mình thấy nó xảy ra thường xuyên đấy.
Và đặc biệt nhiều khi cuối tuần cũng vậy, rất là khó rút tiền.
Những ngày cuối năm như thế này, nhu cầu tiền mặt rất cao.
Để giảm tải cho các cây ATM thay vì sử dụng tiền.
Các ngân hàng khuyến khích người dân thực hiện giao dịch thông qua thẻ.
Để tránh những tình trạng gặp trục trặc trong việc rút tiền ở các cây ATM.